Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tham dự hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân 14 tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc lần thứ 7 về đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động của đại biểu Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, diễn ra tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận một số nội dung và giải pháp, chia sẻ kinh nghiệm nhằm nâng cao chất lượng hoạt động của đại biểu Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Trọng tâm là nâng cao chất lượng, hiệu quả của hoạt động giám sát của đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh, chất lượng thảo luận, chất vấn, giải trình tại kỳ họp và phiên họp Hội đồng Nhân dân tỉnh, nâng cao chất lượng hiệu quả tiếp xúc cử tri, giám sát việc tiếp nhận đơn thư, giải quyết khiếu nại tố cáo, ý kiến kiến nghị của cử tri, đổi mới phương thức tổ chức, nâng cao chất lượng hoạt động, giám sát thẩm tra báo cáo, đề án, dự án, dự thảo nghị quyết tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân.
Cũng tại hội nghị lần này, cơ quan của Quốc hội sẽ lấy ý kiến Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh vào dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.